Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, ông Hoàng Vũ Thành, chỉ huy trưởng Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 thành phố Vũng Tàu cho biết.
Liên quan đến 3 trường hợp xét nghiệm nhanh dương tính với SARS-CoV-2 tại các phòng khám trên địa bàn thành phố trong ngày 30 tháng 8.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã xét nghiệm nhanh 600 mẫu, phát hiện thêm 25 trường hợp dương tính trên địa bàn phường Thắng Nhất, thành phố Vũng Tàu.
Theo ông Hoàng Vũ Thành, báo cáo của tổ truy vết công an thành phố Vũng Tàu xác định ổ dịch mới tại phường Thắng Nhất có xuất phát từ tài xế và phụ xe.
Chạy xe được cấp mã QR đi lấy gà từ Đồng Nai và huyện Xuyên Mộc.
Về giao cho các hộ dân ở khu vực phường Thắng Nhất, thành phố Vũng Tàu.
Hai tài xế và phụ xe có giấy xét nghiệm âm tính ngày 27 tháng 8.
Đến ngày 30 tháng 8, đi lấy mẫu test nhanh lại theo quy định thì cho kết quả dương tính.
Lực lượng chức năng đã tiến hành cách ly những người này, truy vết tất cả các trường hợp có liên quan.
Công tác truy vết và xét nghiệm đã được các cơ quan chức năng khẩn trương thực hiện.
Đến 1 giờ 30 phút ngày 31 tháng 8, phát hiện khu vực nơi ở của các tài xế này có 25 trường hợp dương tính.
Thành phố đang chờ kết quả xét nghiệm RT-PCR.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm tất cả khu phố với trên 340 hộ.
Tạm thời phong tỏa các khu vực có liên quan đến các ca nghi nhiễm.
Sáng 31 tháng 8, các lực lượng công an, quân sự thành phố, phường Thắng Nhất.
Được huy động tiến hành phong tỏa toàn bộ khu vực này để đảm bảo người dân nhà nào ở nhà đó.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố và phường đã tổ chức hỗ trợ trao túi an sinh.
Nhu yếu phẩm cho các gia đình có hoàn cảnh.
Khó khăn và hỗ trợ người dân.
Thượng tá Nguyễn Văn Luyện, trưởng công an thành phố Vũng Tàu cho biết thêm.
Ngay trong chiều và đêm 30 tháng 8, khi có các trường hợp nghi mắc COVID-19.
Tại đường Tiền Cảng và Nguyễn Hữu Cảnh, khu phố 5 và khu phố 11, phường Thắng Nhất.
Thì ban chỉ đạo phòng chống dịch của thành phố đã chỉ đạo quyết liệt.
Lực lượng công an đã trực tiếp xuống hiện trường để khảo sát.
Nắm tình hình, đánh giá cụ thể về khu vực phong tỏa.
Công an thành phố đã tăng cường thêm 10 cán bộ chiến sĩ cùng phối hợp với công an phường Thắng Nhất.
Để thực hiện việc đông cứng trong khu phong tỏa với mục đích là thực hiện nghiêm việc giãn cách.
Bên cạnh đó, lực lượng công an sẽ phối hợp cùng địa phương.
Triển khai các công tác lấy mẫu xét nghiệm đảm bảo an sinh xã hội cho người dân.
Tổ truy vết của Công an thành phố Vũng Tàu đã xuống hiện trường cùng tổ phòng chống COVID-19 cộng đồng.
Khẩn trương truy vết, bóc tách F1 trong khu vực.
Hiện tổ truy vết đã xác định được 16 F1.
Tổ truy vết công an thành phố tiếp tục phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiến hành truy vết các F1, F2 và F3 liên quan.
Lực lượng công an cũng sẽ xuống trực tiếp các khu phố, địa bàn để thực hiện tuyên truyền.
Cũng như xử lý những trường hợp vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Thủ tướng yêu cầu không để người dân ra đường đông trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Với các địa phương đang giãn cách xã hội.
Thủ tướng chỉ đạo không để xảy ra.
Tập trung đông người hay để gia tăng tình trạng người dân ra đường.
Chỉ đạo này được Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu trong công điện hỏa tốc vừa được ban hành.
Về việc tăng cường thực hiện phòng chống dịch COVID-19 trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Theo Thủ tướng, thời gian vừa qua, một số tỉnh thành phố đã thực hiện giãn cách xã hội.
Và đã đạt được những kết quả nhất định.
Tuy nhiên, ở một số tỉnh thành phố vẫn còn tình trạng người dân lưu thông với số lượng lớn.
Các ca bệnh phát hiện trong cộng đồng vẫn gia tăng.
Thời gian nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 kéo dài 4 ngày.
Theo người đứng đầu chính phủ, dễ làm gia tăng các nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Rút kinh nghiệm từ kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo thực hiện nghiêm có hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn.
Với các địa phương đang trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội, Thủ tướng yêu cầu thực hiện dứt khoát.
Theo tinh thần ai ở đâu ở đó, không để tập trung đông người, không để người dân di chuyển.
Ra đường gia tăng.
Trong kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Công điện nêu, xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Quy định về phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh đó, Thủ tướng nhắc nhở việc tổ chức tốt công tác đảm bảo an sinh xã hội, an ninh, an toàn trật tự xã hội.
Tuyệt đối không để đứt gãy chuỗi cung ứng an sinh, đảm bảo tiếp cận y tế từ sớm, từ xa, từ cơ sở.
Trong thời gian nghỉ lễ.
Với các địa phương khác, người đứng đầu chính phủ yêu cầu thực hiện nghiêm đầy đủ biện pháp phòng chống dịch.
Theo quy định, nhất là 5K, dừng tổ chức lễ hội, tập trung đông người không cần thiết.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát, không cho tụ tập đông người tại khu vực công cộng, cơ sở vui chơi giải trí.
Địa điểm du lịch, địa điểm tâm linh.
Công điện của Thủ tướng nêu rõ.
Thủ tướng giao người đứng đầu cấp ủy và chính quyền các cấp chịu trách nhiệm về công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Vào hoạt động phòng chống dịch trên địa bàn, đồng thời tổ chức ứng trực 24 trên 24 giờ với lực lượng tham gia.
Chống dịch để kịp thời phát hiện, xử lý vấn đề phát sinh.
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật ngay khi có những tin tức mới nhất có liên quan đến tình hình dịch bệnh để gửi tới quý vị.